Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều và đêm ngày 19 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, vùng núi có nơi dưới 12 độ C.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ở Bắc Bộ đêm ngày 19 tháng 1 sẽ có mưa, mưa nhỏ rải rác.
Trong 1 đến 2 ngày tới ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời tiếp tục rét, riêng phía Đông Bắc Bộ đêm ngày 19 tháng 1 và ngày 20 tháng 1 trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Dự báo đêm ngày 19 tháng 1 và ngày 20 tháng 1, phía Tây Bắc Bộ có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên, đêm có mưa nhỏ vài nơi, trời rét, có nơi rét đậm, nhiệt độ từ 14 đến 17 độ C.
Riêng Lai Châu, Điện Biên 12 đến 15 độ C, có nơi dưới 12 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội có mưa nhỏ, mưa phùn, sương mù, trời rét đậm, nhiệt độ từ 13 đến 15 độ C.